Thưa quý vị, chuyển đến một thông tin của Thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, bên lề kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15, Chủ tịch Ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đã chia sẻ về việc mở lại dịch vụ ăn uống tại chỗ trên địa bàn tp hcm.
Theo ông Phạm Văn Mãi, chủ quán và chính quyền địa phương phải quản lý để việc mở bán tại chỗ.
Đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch như phục vụ 50% công suất và các biện pháp khác.
Đối với việc thí điểm cho bán bia rượu tại thành phố Thủ Đức và quận 7, ông Mãi nhìn nhận.
Có ý kiến cho rằng bán ăn tại chỗ thì không nên bia rượu, có ý kiến thì nên.
Vì vậy, thành phố muốn có thí điểm để có thực tiễn, nếu tình hình tốt, cải thiện thì việc này sẽ được mở ra.
Ông Mãi khẳng định, trong thời gian thí điểm này đến ngày 15 tháng 11.
Ngoài Chủ tịch UBND tp Thủ Đức và quận 7 phải theo dõi, đánh giá.
Thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch tp hcm sẽ theo dõi, đánh giá và có sơ kết.
Rút kinh nghiệm để tính tiếp, nếu ổn thì tiếp tục mở ra những địa bàn có nhu cầu.
Vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tối nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.